Với mong muốn có thể đổi đời bằng trúng xổ số lớn, từ một thầy giáo chân chất, Lê Phương Nam sinh năm 1900.
Chú xã Vinh Hưng, Phú Lộc, nguyên là giáo viên một trường tiểu học, đã lao vào chơi số như con thiêu thân.
Lê Phương Nam nổ với nhiều người, trong đó phần lớn là đồng hương rằng có thể xin vào học tại trường trung cấp cảnh sát đóng tại tỉnh Quảng Nam.
Hoặc chuyển công tác trong ngành công an hay xin vào tri cục kiểm ngư.
Với cái mác giáo viên, tưởng rằng Nam uy tín nên nhiều người đã đưa cho Nam số tiền từ 200 đến 700 triệu đồng một trường hợp.
Để rồi nhiều năm nay phải ngậm đắng nuốt cay khi việc cũng không có, tiền cũng không lấy lại được.
Lê Phương Nam lớn lên sinh sống cùng với gia đình và học lớp 12 trên 12 tại xã Gia Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Với ước mơ sau này con mình trở thành thầy giáo, bố mẹ Nam dù vất vả nhưng vẫn cố nuôi con ăn học đến nơi đến chốn.
Sau khi tốt nghiệp trường Đại học Thể dục Thể thao Đà.
Nẵng và trường Đại học Sư phạm Đà Nẵng, Nam về dạy học tại trường tiểu học Vinh Hưng 1 ở xã Vinh Hưng, huyện Phú Lộc vào năm 2009.
Trong khoảng thời gian 2017, khi xổ số điện toán Vietlott phát triển.
Với số tiền thưởng cộng dồn đã tạo khác biệt và thu hút người chơi, trong đó có Nam.
Không chỉ vui chơi, Nam đam mê và dường như ấp ủ mộng làm giàu từ trúng số điện toán.
Theo một chuyên gia xã hội học, xổ số là trò chơi may rủi.
Tất cả vì người ta nhìn thấy vé số là cơ may, là tiền.
Mà không cần dùng sức lao động của mình.
Làm ra. Trở lại vụ án Lê Phương Nam, theo hồ sơ vụ án.
Do muốn có tiền để chơi xổ số điện toán, Lê Phương Nam đã đưa ra thông tin gian dối về việc.
Mình có quen biết với những người có khả năng xin việc làm vào Chi cục Kiểm ngư tại Đà Nẵng.
Chi cục Kiểm ngư tại Phú Quốc, xin vào học tại trường trung cấp cảnh sát 5 tại Quảng Nam.
Xin chuyển công tác để chiếm đoạt tiền của nhiều người có nhu cầu xin việc cho người thân.
Nam đã đưa ra các mức giá khác nhau cho tùy trường hợp.
Như xin vào các tri cục.
Kiểm ngư có giá 200 đến 250 triệu đồng một trường hợp.
Xin chuyển công tác trong lực lượng công an có giá 200 đến 450 triệu đồng một trường hợp.
Xin vào học tại trường trung cấp cảnh sát giao động mức giá từ 450 đến 700 triệu đồng một trường hợp.
Điều đáng nói, trong số các bị hại có nhiều bị hại là đồng hương của Nam ở tỉnh Quảng Bình.
Cụ thể, thông qua mối quan hệ bạn bè, ông Hoàng Bá Khờ.
Sinh năm 1963, trú tại xã Sơn Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Nghe tin Nam có quen biết với.
Những người có khả năng xin việc làm vào Cục Kiểm ngư và ngành công an.
Nên đã liên lạc với Nam để đặt vấn đề thì Nam đồng ý.
Ngày 25 tháng 7 năm 2017, tại nhà của Lê Phương Nam ở xã Vinh Hưng.
Và ngày 10 tháng 1 năm 2018 và tại trạm thu phí Phú Bài, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ông Hoàng Bá Khờ đã đưa cho Nam số tiền lần lượt là 200 triệu đồng và 50 triệu đồng.
Cùng một bộ hồ sơ xin việc để nhờ Nam xin cho con trai là HTD.
Và làm việc tại Tri cục Kiểm ngư.
Đóng tại Đà Nẵng.
Tiếp đó đến đầu tháng 6 năm 2018, tại phường Phú Bài, thị xã Hương Thủy.
Anh HNK, con trai của ông Hoàng Bá Khờ, tiếp tục đưa cho Nam số tiền 200 triệu đồng.
Để nhờ Nam xin cho anh chuyển công tác từ Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Bộ Công an.
Đóng tại phường Phú Bài, thị xã Hương Thủy về công tác tại Công an tỉnh Quảng Bình.
Tương tự, ông Mai Văn Ngờ sinh năm 1970, chú xã Thuận Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Khi nghe ông Hoàng Bá Khờ nhờ được người xin việc.
Cho con nên ông cũng nhờ xin cho con gái mình là MTH và làm việc y tế.
Tại Chi cục Kiểm ngư đóng tại thành phố Đà Nẵng.
Sau khi được Nam đồng ý và nói số tiền xin việc là 200 triệu đồng.
Thì ông Mai Văn Ngờ đồng ý và chuyển tiền.
Chưa dừng lại ở đó, thông qua các mối quan hệ bạn bè.
Ông Hoàng Tấn V sinh năm 1964, chú phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Nghe nhiều người nói Nam có khả năng xin được việc làm.
Nên đã liên hệ để nhờ Nam xin cho con trai là HTS.
Vào làm tại Chi cục Kiểm ngư Phú Quốc thì Nam đồng ý.
Ngày hôm sau tại quán cơm ở đường Tránh, thành phố Huế.
Ông Hoàng Tấn V đã đưa cho Nam số tiền 200 triệu đồng cùng một bộ hồ sơ xin việc.
Số tiền tỷ Nam nhận để lo xin việc của nhiều người đã nhanh chóng đội nón ra đi.
Theo giấc mơ làm giàu từ trò chơi xổ số điện toán.
Và trong một lần về quê ở huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Lê Phương Nam gặp ông Phạm Hồng Nờ.
Nam gọi ông N bằng dượng và tiếp thị rằng.
Nếu có ai muốn vào làm ngành công an.
Hoặc kiểm ngư thì báo cho Nam xin giúp.
Do tin tưởng Nam là cháu gọi vợ ông N bằng dì ruột.
Đồng thời là giáo viên nên ông N nhờ Nam xin việc cho 4 trường hợp.
Và đã chuyển trước một phần tiền là 430 triệu đồng của các bị hại.
Sau đó Nam đã chiếm đoạt toàn bộ số tiền này.
Cụ thể, Nam đã chiếm đoạt của ông Phạm Văn Quy.
Sinh năm 1965, trú tại thị trấn Quán Hàu, huyện Quảng Ninh.
Số tiền 90 triệu đồng để xin cho con trai ông Quy.
Vào học trường trung cấp cảnh sát giao thông ở Quảng Nam.
Nam đã chiếm đoạt của ông Nguyễn Văn Chờ.
Sinh năm 1963, trú tại xã Xuân Ninh, huyện Quảng Ninh.
100 triệu đồng để xin cho con trai ông vào làm việc.
Tại Chi cục Kiểm ngư ở tỉnh Kiên Giang.
Tương tự, Nam chiếm đoạt của ông Nguyễn Thanh L.
Sinh năm 1962, trú tại xã Gia Ninh, huyện Quảng Ninh.
90 triệu đồng để nhờ xin cho con trai ông và làm việc.
Tại Cục Kiểm ngư tại Kiên Giang.
Hay Nam chiếm đoạt của bà Phan Thị Thờ.
Sinh năm 1974, trú tại xã Tân Ninh, huyện Quảng Ninh.
Số tiền 180 triệu đồng để nhờ xin cho con trai bà vào làm.
Tại vùng 3 Hải quân đóng tại Đà Nẵng.
Không chỉ lấy tiền để chạy việc.
Lê Phương Nam còn nổ với nhiều người rằng.
Xin được nhiều suất vào học tại trường trung cấp cảnh sát 5.
Đóng tại Quảng Nam.
Vào tháng 4 năm 2018, Nam gặp và biết.
Bà Nguyễn Thị Thanh Thờ, sinh năm 1969.
Trú tại phường Thuận Hòa, thành phố Huế.
Có con trai là Dương Văn Hát thi vào trường công an.
Nhưng không đậu nên Nam đưa ra thông tin.
Mình có quen biết với hiệu trưởng.
Trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân năm.
Đóng tại Quảng Nam và đặt vấn đề.
Sẽ xin cho Hát vào học với giá 700 triệu đồng.
Nghe vậy bà Thờ cùng với người thân rất vui mừng.
Và đã hai lần đưa cho Nam số tiền lần lượt.
Là 10.000 đô la và 300 triệu đồng.
Tổng cộng là gần 527 triệu đồng.
Số còn lại bà Thờ hẹn sẽ đưa đủ.
Khi con trai có giấy báo nhập học.
Cùng với thủ đoạn tương tự, cuối tháng 5 năm 2019.
Lê Phương Nam gặp ông Lưu Văn Hát.
Sinh năm 1971, trú tại huyện Lâm Hà.
Tỉnh Lâm Đồng và anh Chu Văn Hưng.
Ở phường Thủy Lương, thị xã Hương Thủy.
Tại quán ăn gần sân bay Phú Bài Huế.
Sau khi nói chuyện và biết được.
Ông Hát có con trai là Lưu Văn Trờ.
Đang đi nghĩa vụ công an tại tỉnh Lâm Đồng.
Mới thi đại học, chưa có kết quả.
Thì Nam đặt vấn đề sẽ xin cho đi học.
Tại Trung cấp Cảnh sát Quảng Nam.
với giá 450 triệu đồng.
Thì ông Lưu Văn Hát đồng ý.
giữa tháng sáu năm hai nghìn mười tám
Tại nhà anh Chu Văn Hưng.
Ông Hát đã đưa cho Nam số tiền 220 triệu đồng.
Lúc này vợ Nam là chị Hoàng Thị Phước Anh.
Cũng có mặt.
Và cùng ký vào giấy ghi là giấy mượn tiền.
Tiếp đó Nam nói với ông Hát.
Đang ở Hà Nội để lo việc.
Cho con ông và yêu cầu ông Hát.
Đưa số tiền còn lại.
Để tạo niềm tin cho ông Hát.
Nam hẹn ông Hát trồng số tiền còn lại.
Tại Hà Nội.
Ông Hát đành đặt vé máy bay ra Hà Nội.
Và tiếp tục đưa cho Nam số tiền 230 triệu đồng.
Cùng một bộ hồ sơ.
Tại khách sạn trước sân bay Nội Bài.
Lúc này Nam tự ký và ghi tên vợ mình.
Trong giấy mượn tiền.
Sau khi nhận tiền kèm hồ sơ xin việc.
Hồ sơ đi học của tất cả các trường hợp có nhu cầu.
Nhằm tạo niềm tin.
Nam đều viết giấy mượn tiền.
Hoặc giấy nhận tiền và thỏa thuận.
Nếu không lo được việc như đã hứa.
Sẽ trả lại tiền để tạo lòng tin.
Nhiều người đưa tiền cho Nam gần cả năm trời.
Nhưng con em họ vẫn không được đi học.
Đi làm nên nóng ruột.
Nên không ít lần gọi điện hỏi thăm, hối thúc Nam.
Lúc đó, Nam đưa ra.
Nhiều lý do khác nhau nhằm kéo dài.
Thời gian, cho đến khi một số người.
Đưa tiền cho Nam để lo chạy việc.
Kiên quyết đòi lấy lại tiền.
Thì thời gian chờ đợi quá lâu.
Không như lời hứa ban đầu của Nam.
Thì Nam không có tiền để trả lại.
Khi nghe tin nhiều người đã gửi đơn.
Tố cáo hành vi của Nam đến cơ quan chức năng.
Và trường học nơi Nam đang công tác.
Thì cuối năm 2018, Nam đã bất ngờ.
Bỏ trốn sang Lào và nghỉ dạy học.
Lúc này những người đưa tiền cho Nam.
Điêu đứng bởi mọi liên lạc với Nam.
Đã bị cắt đứt hoàn toàn.
Nhiều gia đình rơi vào cảnh nợ nần chồng chất.
Bởi 6-7 năm về trước, để có số tiền.
Hàng trăm triệu đồng đưa cho Nam để nhờ xin việc.
Xin đi học, họ đành phải vay mượn.
Thậm chí có trường hợp đi vay nóng lãi suất cao.
Với hy vọng tìm được.
Cho con một công việc ổn định.
Sau khi đưa cho Nam số tiền 200 triệu đồng.
Đến nay đã hơn 6 năm.
Nhưng con tôi vẫn không thể đi làm.
Tôi từng tìm về nhà Nam để xin vợ Nam.
Gửi lại cho ít tiền trả nợ.
Nhưng cũng không có kết quả.
Để có số tiền 200 triệu đồng đưa cho Nam.
Vợ chồng tôi đã cầm sổ đỏ nhà đất.
Để thế chấp ngân hàng.
Và không biết món nợ này đến khi nào mới trả được. Một nông dân đưa tiền.
Nhờ Lê Phương Nam xin việc cho con ngậm ngùi.
Cho biết, sau nhiều năm lẩn trốn.
Ở đất nước bạn Lào đến giữa tháng 8.
Năm 2023, Nam đã bị công an.
Thừa Thiên Huế bắt giữ theo quyết định truy nã.
Tại đây Nam thừa nhận do cần tiền.
Đam mê xổ số điện toán và tiêu xài.
Cá nhân nên đã đưa ra nhiều thông tin.
Gian dối để chiếm đoạt tiền của các bị hại.
Cơ quan công an đã điều tra.
Và xác định sau khi nhận tiền của các bị hại.
Nam không hề lo xin việc.
Và xin đi học như những gì Nam nói.
Với các bị hại. Thực tế Nam cũng không thân quen.
Với lãnh đạo để xin việc, xin đi học.
Như Nam nổ với nhiều người.
Cơ quan điều tra xác định số tiền Nam.
Chiếm đoạt của các bị hại, trong đó.
Có bị hại đưa đủ, có bị hại đưa.
Trước một phần, tổng cộng 2,286 tỷ đồng.
Tại phiên tòa xét xử đầu tháng.
5 năm 2024, trời Huế u ám.
Xám xịt kèm theo rông lốc.
Và mưa lớn, vợ Nam chị PA.
Ngồi ở góc, người có liên quan.
Tại phòng xét xử.
Vị chủ tọa hỏi vợ Nam là chị Pa.
Thế thì bị cáo Nam nhiều lần lừa đảo lấy tiền.
Của người khác, trong đó có lần có sự.
Chứng kiến và ký tên của vợ vào giấy nhận tiền.
Sao không can ngăn? Và số tiền.
Lớn như vậy, có đưa cho chị mua sắm.
Gì trong gia đình không?
Chị Pa nghẹn ngào cho biết đã có can ngăn.
Nhưng chồng chị nói đây là việc riêng.
Nên anh tự lo được.
Và những lần sau chị đều không biết.
Còn về khoản tiền lừa đảo của 9.
Bị hại với số tiền lên đến gần
Tỷ đồng. Chị PA.
Cho biết chồng chị không mua sắm gì.
Trong nhà và cũng không cho.
Chị đồng nào để nuôi con mà chỉ để.
Tiêu xài cá nhân và mua vé số.
Anh ấy làm thì hoàn toàn chịu trách nhiệm.
Trước pháp luật về những vi phạm của mình.
Mong muốn của tôi là cơ quan chức năng.
Không phát mãi căn nhà và diện tích đất.
Hơn 200 mét vuông ở quê nhà.
Để có chỗ cho ba mẹ con nương thân.
Khi tôi đang bị những cơn đau.
Do căn bệnh ung thư hoành hành.
Vì mảnh đất đó là của bố tôi cho tôi.
Chứ không liên quan gì đến anh Nam.
Chị Pa nghẹn ngào.
Hội đồng xét xử xét thấy hành vi lừa đảo.
Của bị cáo Lê Phương Nam là đặc biệt.
Nguy hiểm gây ảnh hưởng đến trật tự xã hội.
Nên cần cách ly ra khỏi xã hội.
Một thời gian, hội đồng xét xử.
Tuyên phạt Lê Phương Nam 13 năm tù giam.
Đồng thời buộc hoàn trả lại.
Tất cả số tiền bị cáo đã chiếm đoạt.
Do phạm tội mà có.
Phiên tòa khép lại và nỗi đau mà bị cáo.
Gây ra cho mọi người là quá lớn.
Trong đó bố mẹ bị cáo có lẽ là người đau xót nhất.
Khi bao năm qua dù cuộc sống khó khăn.
Họ vẫn cố gắng nuôi cho con ăn học.
Đến nơi đến chốn.
Và khi Nam trở thành thầy giáo cũng là.
Niềm mơ ước của nhiều người làm bố làm mẹ.
Ở vùng quê Quảng Bình.
Thế nhưng do sa đà vào sổ số.
Để rồi hôm nay, đứa con mà họ từng đặt.
Bao hy vọng đã lầm đường lạc lối.
Thưa quý vị và các bạn.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.